Thưa quý vị và các đồng chí, mới đây Công an huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội cho biết.
Qua phối hợp với đội điều tra trọng án phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội.
Đã làm rõ và bắt giữ hai đối tượng trộm cắp xe máy bỏ chạy.
Sau đó đã dùng dao tấn công lại lực lượng công an truy đuổi.
Hai đối tượng trong vụ án này là Trần Tiến Thịnh sinh năm 1991.
Trú tại cụm 10 xã Thọ An và Trần Văn Tranh, sinh năm 1997, trú tại cụm 8 xã Thọ Xuân.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, các đối tượng khai nhận sáng ngày 14 tháng mười.
Thịnh đến nhà tranh tại xã Thọ Xuân để bàn kế hoạch đi trộm xe máy.
Và thống nhất mang theo dao bầu để chống trả khi bị phát hiện.
Cả hai chở nhau trên xe Honda Way màu xanh, dùng khẩu trang che biển kiểm soát.
Đi lòng vòng quanh huyện Đan Phượng xem có ai sơ hở để trộm cắp.
Khi đến trạm y tế xã Tân Lập, huyện Đan Phượng, thấy xe máy nhãn hiệu Honda SH màu đen.
đang để trong sân, cả hai đã dùng vam phá khóa.
Lấy khẩu trang che biển kiểm soát rồi trốn chạy. Tiêu xài cá nhân nên đã rủ nhau đi trộm cắp.
Ngay khi nhận được tin trình báo mất trộm xe SH của người dân.
Công an xã Tân Lập đã triển khai 4 mũi truy tìm phương tiện, đối tượng trộm cắp.
Tập trung vào trục đường chính đi các địa bàn lân cận.
Trong đó có mũi trinh sát của Thượng úy Trịnh Ngọc Hà và công an viên là Nguyễn Văn Sướng.
Truy đuổi tiếp cận được đối tượng, lấy lại tài sản cho người dân.
Trong quá trình truy bắt, đồng chí Sướng đã bị một trong hai tên cướp dùng dao tấn công, làm bị thương ở tay. Trong quá trình tôi chạy, tôi có rút dao ra và chém lại để tôi chạy. Thời điểm đấy để dừng.
Lại để kiểm tra thì khi tôi xuống anh khi mà tiếp.